Quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên đang được các đơn vị thi công khẩn trương sửa chữa để bảo đảm an toàn giao thông trong mùa mưa lũ tới.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải, các vị trí ổ gà cũng như là hằn lún sẽ được khắc phục hoàn thành chậm nhất trong tháng 10 này.
Quốc lộ 1 qua huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên là một trong những đoạn bị hư hỏng nặng nhất.
Để hoàn thành bảo đảm tiến độ trong tháng 10 này, đơn vị thi công đã huy động tối đa máy móc và nhân lực, tổ chức phân luồng giao thông, thảm nhựa mặt đường, vá hơn 500 m2 ổ gà trên đoạn đường dài 13 km.
Đơn vị đã tập trung máy móc và nhân lực trang thiết bị. Thời tiết nắng ráo là đơn vị là đẩy nhanh tiến độ để đảm bảo vá nhanh nhất có thể để đảm bảo an toàn giao thông cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Tại tỉnh Phú Yên có 7 gói thầu đang được đồng loạt triển khai thi công sửa chữa ổ gà và hằn lún.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, khó khăn nhất hiện nay là trên tuyến không có trạm trộn bê tông nhựa hoạt động thường xuyên.
Các đơn vị thi công phải gom từng mét khối bê tông nhựa để thảm, nhưng vẫn bảo đảm được tiến độ cam kết.
Việc sửa chữa trên quốc lộ 1 thì là di sở cũng đã phối hợp với cục 3 đôn đốc Ban Thăng Long là di sửa chữa dứt điểm tất cả các cái phát sinh ổ gà cũng như là hệ thống thoát nước liên quan đến cái việc mà tồn tại trên tuyến quốc lộ 1. Dự án đầu tư nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua.
Tỉnh Phú Yên có chiều dài 123,28 km, được đầu tư theo hình thức BOT và vốn trái phiếu chính phủ, đưa vào sử dụng từ tháng 9 năm 2015. Trong quá trình đưa vào khai thác, do nhiều nguyên nhân, trong đó có lưu lượng xe quá lớn và quá tải, đường liên tục bị hư hỏng gây mất an toàn giao thông.